Chương trình Tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan lần thứ tư đã chính thức được khai mạc tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Tham dự và cắt băng khai mạc có Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Thương mại Thái Lan Jurin Laksanawisit.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Đỗ Thắng Hải cùng 80 doanh nghiệp Việt Nam.
Tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan năm 2019 là một trong những hoạt động quan trọng nhằm thực hiện hóa tầm nhìn của Central Group Việt Nam.
Là đóng góp vào sự thịnh vượng của Việt Nam và nâng cao chất lượng cuộc sống của người Việt.
Tham gia sự kiện năm nay, 45 doanh nghiệp Việt Nam tham gia quầy hàng tại hội chợ.
Sẽ mang tới các sản phẩm đặc biệt của mình ở năm ngành hàng chính: phở, mì, trà và cà phê, đồ ăn nhẹ, trái cây tươi và gia vị.
Ngoài việc hợp tác, tôi hy vọng Bộ Công Thương Việt Nam sẽ giúp đỡ và quan tâm tới các doanh nghiệp Thái Lan tại Việt Nam.
Để doanh nghiệp có thể hoạt động hiệu quả và đạt kết quả như mong muốn cho cả lợi ích về kinh tế và tăng cường quan hệ song phương.
Bởi quan hệ hai nước không chỉ có quan hệ về kinh tế, thương mại.
Mà còn được gắn kết với các nước ASEAN khác.
Do vậy, cần phải hợp tác chặt chẽ với các nước trong khu vực để cùng nhau phát triển.
Sau 3 năm tổ chức tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan, các nhà cung cấp Việt Nam đã có thêm các cơ hội tiếp cận.
Tìm hiểu thị hiếu của người tiêu dùng Thái Lan và tìm kiếm thành công cơ hội xuất khẩu hàng hóa sang mạng lưới phân phối bán lẻ của Thái Lan.
Kết quả của 4 năm thực hiện vừa qua của tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan thì cũng góp phần.
Đẩy mạnh cái kim ngạch xuất khẩu của hàng Việt Nam sang Thái Lan. Mỗi một năm thì cái kim ngạch của chúng ta đều tăng hơn so với những năm trước.
Ví dụ năm 2018 thì kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường Thái Lan đã đạt là 5,5 tỷ đô la Mỹ và như vậy là tăng đến 16,3% so với kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam năm 2000.
Và một cái điểm nữa là chúng tôi cũng đã phối hợp với các bộ ngành của Thái Lan và đầu mối là Bộ Thương mại Thái Lan.
Tìm các cái mặt hàng có thế mạnh của Việt Nam khác.
Để hàng hóa Việt Nam có thể tiếp cận và xuất khẩu vào hệ thống phân phối của tập đoàn Central Group.
Trong thời gian qua, Central Group Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công Thương triển khai nghiên cứu thị trường, lựa chọn những doanh nghiệp có mặt hàng phù hợp với thị trường Thái Lan.
Ngay sau khi cắt băng khai mạc, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Thương mại Thái Lan cùng Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải đã cùng tham quan các gian hàng.
và cùng nhau ăn phở truyền thống Việt Nam.
Được nấu trực tiếp tại sự kiện phục vụ khách hàng.